Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV với sự đồng hành của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Thưa quý vị và các bạn, viêm gan do rượu là bệnh lý có thể xảy ra ở cả nam và nữ, thường gặp ở người lạm dụng nhiều rượu bia.
Ở giai đoạn đầu, bệnh thường không có triệu chứng. Nếu không phát hiện, điều chỉnh và can thiệp kịp thời, bệnh có thể dẫn đến các biến chứng nguy hiểm như xơ gan, ung thư gan.
Nội dung cụ thể về triệu chứng, cách nhận biết, phương pháp sàng lọc và điều trị viêm gan do rượu sẽ có trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian tham gia chương trình Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa bác sĩ ạ.
Viêm gan do rượu là một bệnh lý phổ biến đối với những người mà lạm dụng rượu bia.
Vậy thì bệnh lý này sẽ được nhận biết thông qua những dấu hiệu cụ thể như thế nào thưa bác sĩ?
Viêm gan do rượu thì là một bệnh lý khá thường gặp trong nhóm các bệnh lý gan do rượu.
Nó là giai đoạn tiếp theo của gan nhiễm mỡ do rượu.
Người bệnh trong giai đoạn này thì các tế bào gan sẽ bị trương to và hoại tử, gây ra các triệu chứng lâm sàng nổi trội trên lâm sàng.
Ví dụ như người bệnh có thể đau tức hạ sườn phải, vàng da, vàng mắt, mệt mỏi, chán ăn.
Trường hợp nặng, người bệnh có thể dẫn đến tình trạng suy gan cấp hoặc là hôn mê gan.
Vậy còn các cái phương pháp để có thể phát hiện và chẩn đoán sớm đối với bệnh lý này thì sẽ được tiến hành như thế nào?
Bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn về vấn đề này ạ.
Việc đầu tiên trong việc chẩn đoán viêm gan do rượu là chúng ta sẽ phải thăm khám lâm sàng, hỏi bệnh cũng như là cái thói quen sinh hoạt của người bệnh.
Tiếp theo thì người bệnh sẽ được làm các xét nghiệm và chẩn đoán hình ảnh để chẩn đoán.
Các xét nghiệm thì bao gồm có xét nghiệm máu để đánh giá về chức năng gan, xét nghiệm về men gan.
Thông thường người bệnh viêm gan do rượu thì có chỉ số men gan sẽ tăng cao, đặc biệt là chỉ số AST.
Ngoài ra thì người bệnh cũng sẽ được làm các siêu âm để đánh giá mức độ nhiễm mỡ, phát hiện u gan.
Đồng thời là siêu âm để đánh giá cái độ đàn hồi, xác định cái mức độ xơ hóa của gan.
Và tùy thuộc vào cái tình trạng lâm sàng, người bệnh có thể được làm thêm nội soi dạ dày hoặc là chụp cắt lớp vi tính ổ bụng.
Vâng, thưa bác sĩ ạ, một vấn đề mà rất nhiều bệnh nhân muốn được nghe bác sĩ tư vấn và chia sẻ đó là.
Đối với bệnh lý này thì chúng ta sẽ có phương pháp điều trị như thế nào?
Trong quá trình điều trị thì người bệnh đặc biệt lưu ý những cái vấn đề gì để có thể phối hợp một cách chặt chẽ đối với các bác sĩ?
Để giúp cho quá trình điều trị thực sự hiệu quả.
trong quá trình điều trị thì người bệnh đặc biệt lưu ý những vấn đề gì để có thể phối hợp một cách chặt chẽ đối với các bác sĩ
Trước tiên thì giai đoạn đầu tiên trong việc điều trị là sẽ phải tư vấn người bệnh là ngừng rượu bia tuyệt đối.
Như vậy sẽ giúp cho hỗ trợ cho tác dụng điều trị cũng như là cải thiện cái tiên lượng bệnh và ngăn ngừa bệnh tiến triển nặng lên.
Những người mà viêm gan do rượu thì thông thường là sẽ kèm theo cái tình trạng là suy dinh dưỡng.
Vì thế cần những người này thì cần phải được cung cấp một chế độ ăn đầy đủ dinh dưỡng, giàu calo, đạm, vitamin và khoáng chất.
Những trường hợp nặng thì sẽ được cung cấp dinh dưỡng bằng cả đường truyền tĩnh mạch và đường ăn qua sonde.
Những trường hợp khác thì bên cạnh việc chế độ dinh dưỡng hợp lý thì người bệnh sẽ được dùng các thuốc ức chế viêm.
Cũng như là lọc máu hay là ghép gan.
Thì tất cả những cái điều trên thì đều đang ở Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh thì đều có đầy đủ sẵn sàng để có thể phục vụ cho người bệnh.
Xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Điều cần đặc biệt lưu ý là các biểu hiện của bệnh viêm gan do rượu thường chỉ gặp khi tổn thương gan do rượu giai đoạn tiến triển.
Như viêm gan do rượu hay sơ gan do rượu.
Còn trong giai đoạn đầu, hầu hết không có triệu chứng.
Nên những người lạm dụng rượu bia cần tầm soát để phát hiện nhằm điều chỉnh kịp thời, đừng để đến khi có triệu chứng.
Có tới 40% người bệnh viêm gan nặng do rượu tử vong trong vòng 6 tháng sau khi được chẩn đoán.
Do đó, việc phát hiện và điều trị sớm là điều vô cùng quan trọng.
Tùy thuộc vào tình trạng bệnh, thể trạng sức khỏe, phương pháp điều trị, kết hợp với lối sinh hoạt.
Thì người bệnh viêm gan do rượu có tỷ lệ sống tiếp sau 5 năm từ 30 đến 70%.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh với chuyên khoa tiêu hóa uy tín.
Cung cấp dịch vụ thăm khám và điều trị cao cấp hiệu quả cho các bệnh nhân mắc các vấn đề về gan từ nhẹ đến nặng.
Quy tụ đội ngũ bác sĩ nội khoa, ngoại khoa, nội soi tiêu hóa chuyên môn cao, giàu kinh nghiệm.
Bên cạnh đó là sự hỗ trợ của hệ thống thiết bị y tế hiện đại.
Phục vụ tối đa nhu cầu thăm khám và điều trị của khách hàng.
Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này.